Năm đối tượng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh và thị xã Hòa Thành đã bị công an huyện Châu Thành.
Đang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng và cướp tài sản.
Năm đối tượng bị bắt quả tang khi đang có hành vi đe dọa sử dụng vũ lực để chiếm đoạt tài sản.
Và cho vay nặng lãi với một người dân trú tại xã Thành Long, huyện Châu Thành.
Vật chứng thu giữ gần 650 triệu đồng, 19 quyển sổ sao chép hoạt động cho vay tiền.
Năm xe mô tô, 5 điện thoại di động, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhiều tờ giấy ghi nợ của những người vay tiền.
Bước đầu cơ quan công an xác định cầm đầu đường dây này là Bùi Thị Thủy Tiên.
Tiên đã cho 4 đối tượng tham gia hoạt động tín dụng đen cho các cá nhân có nhu cầu vay với lãi suất 2.750% một năm.
Và tính đến thời điểm bắt đầu, đối tượng Tiên đã thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng.